Sau gần một tháng điều trị, nữ bác sĩ bị tấm kính trong cửa hàng The Coffee House đổ vào người đang hồi phục tốt.
Tuy nhiên, do tai nạn quá nghiêm trọng, nữ bác sĩ HML khó có khả năng phục hồi hoàn toàn.
Phải ngồi xe lăn nhưng vẫn có thể trở lại làm việc ở một vị trí phù hợp.
Sau thời gian dài nằm viện, bác sĩ Trần Quang Trung, khoa ngoại thần kinh cột sống, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Người đang trực tiếp điều trị cho bác sĩ L cho biết, hiện sức khỏe chị L chuyển biến tích cực, tỉnh táo, bắt đầu tập hồi phục chức năng.
Bệnh nhân đã được rút dẫn lưu màng phổi hai bên kèm châm cứu vùng chân dù tiên lượng khá khó khăn.
Trong tương lai, người bệnh gặp nhiều thách thức do rối loạn tiểu đường và không thể đi lại.
Cần nhiều sự quan tâm động viên từ gia đình, bạn bè và xã hội.
Dự kiến bệnh nhân sẽ được xuất viện trong 5 đến 7 ngày tới.
Sau khi thông tin nữ bác sĩ nội trú trẻ không may gặp tai nạn.
Nhiều người không khỏi tiếc nuối khi cánh cửa tương lai mở rộng của chị L dần khép lại.
Tuy nhiên, bác sĩ Trung cho hay sau khi sức khỏe ổn định.
Bác sĩ L vẫn có thể làm những công việc phù hợp như là bàn giấy hoặc là khám tư vấn online.
Hiện nữ bác sĩ cần nhất là sự động viên của gia đình, bạn bè để vượt qua cú sốc về tâm lý.
Về cơ hội có thể quay trở lại với nghề của bác sĩ L.
Đại diện Bệnh viện K cơ sở Tân Triều, nơi bác sĩ L đang làm việc cho hay.
Khi bác sĩ L điều trị xong sẽ tạo điều kiện bố trí công việc phù hợp nhất với tình trạng sức khỏe của cô.
Đại diện Bệnh viện K khẳng định, để trở thành bác sĩ nội trú không phải là điều dễ dàng.
Bác sĩ L đã có thời gian học tập và làm việc chăm chỉ và trách nhiệm.
Hiện bác sĩ L là cán bộ nhân viên của bệnh viện K.
Bởi vậy chúng tôi sẽ bố trí công việc phù hợp nhất sau khi cô điều trị ổn định.
Đại diện bệnh viện cũng cho hay, trong thời gian qua, công đoàn bệnh viện K đã vận động quyên góp.
Đồng thời thường xuyên động viên, thăm hỏi để bác sĩ L yên tâm điều trị.
Hiện mẹ của bác sĩ L cũng đang điều trị ung thư tại bệnh viện K.
Các đồng nghiệp hỗ trợ chăm sóc mẹ cô tại bệnh viện.
Sau khi sự việc không may xảy ra, rất nhiều người quan tâm đến danh tính của chủ chuỗi cà phê này.
Vậy họ là ai? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Sự việc đáng tiếc xảy ra vào tối 20 tháng 4.
Nữ bác sĩ L cùng bạn bè uống cà phê The Coffee House tại phố Thái Hà, Trung Liệt, Đống Đa, Hà Nội.
Trời đổ cơn rông.
Một tấm kính lớn từ tầng 2 của tòa nhà Viettower.
Nơi quán cà phê The Coffee House mở địa điểm kinh doanh đã đổ ập xuống người của chị L.
Chị L được đưa vào bệnh viện trong tình trạng bị chấn thương cột sống.
Gãy nhiều xương sườn và dẫn đến liệt nửa người.
The Coffee House cho biết, ngay khi sự cố xảy ra, thương hiệu này đã đưa người bị thương vào viện chữa trị.
Đồng thời tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng và bên cho thuê.
Vận hành tòa nhà xác định thiệt hại và đề xuất phương án hỗ trợ.
Trong suốt quá trình điều trị của chị HML, The Coffee House cho biết.
Thương hiệu này thường xuyên túc trực ở bệnh viện và thăm hỏi gia đình.
Sự việc xảy ra nhận được rất nhiều sự quan tâm từ cộng đồng mạng.
Nhiều người ngay lập tức quan tâm và tò mò về thương hiệu này.
Được biết, The Coffee House xuất phát từ giấc mơ về một ngôi nhà cà phê của nhà sáng lập Nguyễn Hải Ninh.
Người trước đó được biết đến với vai trò đồng sáng lập chuỗi cà phê Urban Station.
The Coffee House mở rộng một cách nhanh chóng và chỉ sau 3 năm ra đời.
Thương hiệu này đã có 60 cửa hàng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2018, Nikkei đánh giá startup của Nguyễn Hải Ninh là chuỗi phát triển nhanh nhất.
Trong các công ty khởi nghiệp về cà phê ở Việt Nam.
Chủ sở hữu chuỗi cà phê The Coffee House hiện là công ty cổ phần Seedcom.
Ngoài thương hiệu cà phê này, Seedcom còn là chủ của hệ thống siêu thị King Food Mart.
Chuỗi thời trang Ethnos Juno.
The Coffee House có tên gọi bằng tiếng Việt là Công ty Cổ phần Thương mại Dịch vụ Trà Cà phê Việt Nam.
Được thành lập vào tháng 7 năm 2014 với số vốn điều lệ ban đầu là 9,16 tỷ đồng.
Danh sách cổ đông sáng lập gồm Công ty cổ phần hạt giống Tp hcm góp 3,66 tỷ đồng.
Tương đương 40% cổ phần.
Nguyễn Thanh Giang góp 3,66 tỷ đồng, tương đương 40% cổ phần.
Nguyễn Hải Ninh góp 1,83 tỷ đồng, tương đương 20% cổ phần.
Tháng 1 năm 2016, The Coffee House tăng vốn điều lệ lên mức 38.
Lúc này công ty cổ phần hạt giống góp 18,7 tỷ đồng, nắm giữ 48,99% cổ phần.
Nguyễn Thanh Giang góp 15,3 tỷ đồng, nắm giữ 40,02 cổ phần.
Và Nguyễn Hải Ninh góp 4,2 tỷ đồng, nắm giữ 10,98% cổ phần.
Tháng 4 năm 2017, The Coffee House tiếp tục tăng vốn điều lệ lên mức 55,15 tỷ đồng.
Tháng 8 năm 2017, doanh nghiệp này lại tăng vốn lên thành 62,15 tỷ đồng.
Danh sách cổ đông lúc này ghi nhận thêm cổ đông nước ngoài là Ficus Asia Investment Pte Ltd.
Nắm giữ 44,8 cổ phần.
Ficus Asia Investment đăng ký kinh doanh tại Singapore và được sáng lập bởi ông Đinh Anh Huân.
Nhà đồng sáng lập Thế giới di động.
Ông Huân cũng là đồng sáng lập công ty cổ phần Seedcom.
Tháng 12 năm 2018, The Coffee House điều chỉnh vốn điều lệ lên mức 64 tỷ đồng.
Lúc này tỷ lệ sở hữu của cổ đông nước ngoài.
Ficus Asia Investment Pte Ltd giảm nhẹ xuống còn 43.
Tháng 1 năm 2019, The Coffee House tiếp tục nâng vốn điều lệ lên mức 73,33 tỷ đồng.
Và tiếp tục ghi nhận thêm một cổ đông mới là nhà đầu tư nước ngoài.
Cụ thể là công ty cổ phần Seacom.
Tỷ lệ sở hữu cổ phần của công ty cổ phần Seedcom là 30.
Và của Ficus Asia Investment Pte Ltd là ba mươi bảy.
đầu tháng sáu năm hai nghìn mười chín
The Coffee House lại nâng vốn lên 82,19 tỷ đồng.
Tỷ lệ cổ phần của Seedcom và Ficus Asia Investment lúc này lần lượt là 33,88 và 36.
Điệp khúc tăng vốn của The Coffee House tiếp tục diễn ra vào tháng 3 năm 2020.
Khi vốn điều lệ được nâng lên thành 85,3 tỷ đồng.
Tỷ lệ cổ phần của hai nhà đầu tư nước ngoài nêu trên lúc này lần lượt là.

the coffee house lại nâng vốn lên tám mươi hai mười chín tỷ đồng
6 năm 2020.
Vốn điều lệ của The Coffee House lại được tăng lên mức 98,6 tỷ đồng.
Lúc này Seedcom nắm giữ 51,8% cổ phần và Ficus Asia Investment nắm giữ 28,2% cổ phần.
Cuối năm 2020, vốn điều lệ của The Coffee House cán mốc 108,4 tỷ đồng.
sitcom tiếp tục tăng tỷ lệ sở hữu lên sáu mươi năm ba và ficus asia investment là hai mươi năm sáu

Tháng 6 năm 2022.
the coffee house tiếp tục tăng tỷ lệ sở hữu lên sáu mươi năm ba và ficus asia investment là hai mươi năm sáu

Danh sách cổ đông là nhà đầu tư nước ngoài lúc này chỉ còn ghi nhận Ficus Asia Investment.
Với tỷ lệ nắm giữ là 23% cổ phần.
tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai
The Coffee House nâng vốn lên thành 132,8 tỷ đồng.
Lúc này Ficus Asia Investment chỉ còn nắm giữ 20,9% cổ phần.
Tiếp đó 2 tháng vào tháng 11 năm 2022.
Doanh nghiệp này lại nâng vốn lên thành 143.
một tỷ đồng. Cổ đông.
Nước ngoài lúc này chỉ còn nắm giữ 19,4% cổ phần.
Trong lần thay đổi mới nhất vào tháng 11 năm 2023.
Vốn điều lệ của The Coffee House đã tăng lên mức 149,9 tỷ đồng.
Ficus Asia Investment hiện còn nắm giữ 18,5% cổ phần của thương hiệu cà phê này.
Hiện nay, người đại diện theo pháp luật và là tổng giám đốc của The Coffee House.
Là ông Ngô Nguyên Kha, sinh năm một nghìn chín.
Ông Ngô Nguyên Kha vốn là một nhân vật có tiếng trong ngành sản xuất điện thoại di động Việt Nam.

1971, là đồng sáng lập và là cựu CEO của Mobistar.
Đây là thương hiệu smartphone Việt từng có thời nằm trong top 5 hãng điện thoại.
Có thị phần lớn nhất thị trường Việt Nam.
Và đến đây thời lượng video đã hết.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.